Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu và lệch đông.
Do vậy, thời tiết tại khu vực Bắc Bộ trong 24 giờ tới vẫn phổ biến là ít mưa.
Và có chăng chỉ là hiện tượng sương mù nhẹ trong thời điểm đêm và sáng sớm.
Lúc này thì trời rét với nhiệt độ giảm về khoảng từ 14 đến 17 độ.
Đối với các tỉnh Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Và giao động từ 12 đến 15 độ với vùng núi.
Một số nơi thuộc vùng núi cao còn giảm xuống dưới mức là 10 độ.
Thời gian trưa chiều thì trời hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ toàn vùng tăng lên và giao động ở mức là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh Trung Bộ, hoàn lưu cơn bão số 9 Rai.
Đã di chuyển ra hẳn khu vực phía đông bắc của Biển Đông.
Và đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Không còn khả năng ảnh hưởng đến đất liền của nước ta.
Cùng với đó là không khí lạnh cũng đang suy yếu.
Do đó cho đêm nay và ngày mai, khu vực này sẽ chỉ còn có mưa vài nơi.
Tập trung nhiều tại khu vực Trung Trung Bộ.
Nên nhiệt độ vì vậy có xu hướng tăng nhẹ dần.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đạt ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Khu vực Đà Nẵng cho đến Phú Yên là 24 hai mươi bảy độ.
Và Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận là 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết phổ biến ít mưa.
Về đêm và sáng sớm, trời rét nhẹ tại các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên.
Và mát mẻ ở các tỉnh Nam Bộ.
Riêng khu vực miền đông của Nam Bộ.
Thì tiết trời xe lạnh trong khoảng từ 1 cho đến 5 giờ sáng.
Ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là 25 hai mươi tám độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Trên biển từ ngày 22 đến ngày 24.
Toàn bộ khu vực Biển Đông thời tiết tốt.
Thịnh hành đời gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Có lúc cấp 5, thuận lợi cho các hoạt động của tàu thuyền.
Khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa thì có mưa vài nơi.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Nhiệt độ đều ở dưới mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Đêm và sáng sớm có sương mù nhẹ, không mưa.
Trưa chiều giảm mây, ngày có nắng nhẹ.
Gió đông bắc đến bắc cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 14 đến 25 độ.